Thưa quý vị, vào khoảng 6 giờ ngày 12 tháng 2 tại khu vực chợ đêm Tam Bạc, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đã xảy ra một vụ cháy ở quầy hàng trong chợ, sau đó đã lan ra các quầy hàng khác trong khu vực chợ.
Đám cháy được cho là xuất phát từ quầy hàng giày dép trên đường Tôn Thất Thuyết, sau đó ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Công an quận Hồng Bàng, công an các quận huyện và lực lượng chữa cháy các đơn vị, cơ sở doanh nghiệp đã nhanh chóng điều động hơn 20 xe chữa cháy.
Và hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai các phương án khống chế, không cho đám cháy lây sang khu vực các nhà bên cạnh.
Đồng thời sơ tán dân ra khỏi khu vực cháy, cứu tài sản cho người dân, sẵn sàng cứu thương khi có sự cố.
Đến 9 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế và không để cháy lan.
Theo thống kê ban đầu, không có thiệt hại gì về người.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố và các lực lượng liên quan tiếp tục phun nước chống cháy lan và dập lửa.
Chợ Tam Bạc là chợ đầu mối trái cây nông sản, hàng may mặc lớn.